Theo thông tin được đại diện Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn trao đổi với báo chí tối ngày 12 tháng 3.
Cụ thể, theo phía bệnh viện, bé DNA đã tử vong vào hồi 19 h 15 phút ngày 12 tháng 3.
Nguyên nhân được xác định là do tổn thương não, do dị vật quá nặng.
Trước khi tử vong, bé A được điều trị hồi sức tích cực tại khoa hồi sức cấp cứu nhi, Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn, Hà Nội.
Đại diện bệnh viện cho biết, kể từ khi được đưa vào bệnh viện đến nay.
Cháu bé đã được điều trị hồi sức tích cực tại khoa hồi sức cấp cứu nhi. Cháu bé tử vong do vết thương quá nặng.
Đáng chú ý, sau khi các bác sĩ tiếp nhận bệnh nhân, tiến hành đặt ống.
Chụp phim thì đã phát hiện ra trên phim chụp có hình ảnh cản quang trên hộp sọ.
Trong quá trình kiểm tra, thăm khám, các bác sĩ phát hiện cánh tay phải của bé đã được bó bột trong 2 tuần.
Lúc 22 giờ, nhiều người thân của nạn nhân đã xuất hiện tại bệnh viện.
Trong đó có Nguyễn Thị Luyến, 27 tuổi, là mẹ của A.
Các luật sư bảo vệ quyền lợi cho cháu bé cũng đã có mặt.
Luật sư Chu Thị Bích Quỳnh cho biết, công an, kiểm sát viên, luật sư, đại diện gia đình A.
Đang chứng kiến lực lượng chuyên môn pháp y thi thể bé gái.
Bà cho biết, ngay khi xong công tác này, A sẽ được đưa về gia đình ở Thạch Thất và hỏa thiêu tại Ba Vì sau đó.
Đang mang thai, Luyến, mẹ của A, ngồi thẫn thờ ở dãy ghế nhựa bên bệnh viện.
Tôi nhận tin lúc chập tối, rồi lập tức đến bệnh viện.
Tôi trách bản thân nhiều lắm.
Trách Huyên khi đã gây ra đau khổ cho A.
Mẹ bé gái vừa nói vừa khóc.
Còn ông nội của A thì cho biết, trong gần 2 tháng điều trị ở bệnh viện.
Bé gái không có chút tiến triển nào với sức khỏe.
Ông nói, hôm 11 tháng 3, cháu vừa được truyền máu, mọi người liên tục thay nhau túc trực.
Hết lòng cứu chữa mà cháu vẫn không qua khỏi, tôi rất đau khổ.
Ông cho biết dù A đã tử vong nhưng gia đình vẫn có nguyện vọng muốn loại bỏ những chiếc đinh ra khỏi đầu cháu.
Là một trong những người thân của nạn nhân còn giữ được bình tĩnh.
Chị Huyền Anh, bác của A mong muốn cơ quan chức năng đòi lại công bằng cho cháu gái.
Xử lý đúng người và đúng tội.
Đêm ngày 12 tháng 3, cơ quan chuyên môn đã hoàn tất các thủ tục pháp y tử thi bé DNA.
Trao đổi với phóng viên, luật sư Lê Hồng Hiển, người bảo vệ quyền lợi cho bé gái cho biết.
Quá trình khám nghiệm tử thi, lực lượng chức năng đã tìm thấy 10 chiếc đinh trong đầu bé gái.
10 chiếc đinh dài khoảng 2 cm và đã được bàn giao cho cơ quan công an để phục vụ công tác điều tra.
Ông cho biết thêm.
Nguyễn Trung Huyên, 30 tuổi, người gây ra vụ việc này sẽ đối mặt với khung hình phạt cao nhất là tử hình của tội giết người.
Còn anh Đỗ Hữu Trung, bố bé gái cho biết, những chiếc đinh trong đầu bé gái là loại dùng để làm mộc.
Bố nạn nhân cho biết số đinh này đâm sâu vào hộp sọ của A.
Bố bé gái xúc động, vậy là ước nguyện cuối cùng của gia đình đã được thực hiện.
Những chiếc đinh đã được lấy ra khỏi đầu cháu, con mất nhưng không còn đau đớn nữa.
Anh Trung cũng cho biết, một hai ngày trước, bác sĩ đã thông báo gia đình chuẩn bị tinh thần cho điều xấu nhất.
Khoảng 16 h ngày 12 tháng 3, bé A tụt oxy, ngưng tim nên được các bác sĩ cấp cứu.
Khoảng 2 giờ sau, A lại rơi vào tình trạng ngưng tim rồi tử vong lúc 19.
Dạng sáng ngày 13 tháng 3, thi thể A được đưa đi hỏa táng tại huyện Ba Vì.
Sau đó, gia đình thực hiện tang lễ tại quê nhà ở huyện Thạch Thất.
Có mặt tại đám tang của cháu A, nhiều người đã bày tỏ sự tiếc thương và đau buồn.
Rất nhiều hàng xóm của gia đình đã có mặt để hỗ trợ tổ chức đám tang cho cháu bé 3 tuổi.
Khi trời còn tờ mờ sáng, tiếng kèn trống đã vang lên trong nhà văn hóa thôn 2, xã Canh Nậu, huyện Thạch Thất, Hà Nội.
Trước nhà văn hóa là con đường mới làm xong, đồng ruộng và công trường xây dựng bao bọc xung quanh.
Hôm nay phủ thêm cờ trắng và hoa.
Rạng sáng ngày 13 tháng 3, tro cốt của A bé gái 3 tuổi bị người tình của mẹ đóng đinh vào đầu đã được đưa về quê.
Cô bé đã kết thúc cuộc đời ngắn ngủi của mình sau hơn 2 tháng điều trị trong bệnh viện.
Lặng lẽ ngồi bên một góc nhà, ông Đỗ Hữu Chức, ông nội của bé A cho biết.
Ông vẫn chưa thể chấp nhận được sự thật rằng cháu nội của mình đã tử vong.
Mặc dù đã được các bác sĩ dặn chuẩn bị tâm lý từ trước, phía gia đình bé vẫn chưa hết bàng hoàng.
Lúc 2 giờ sáng, phía ngoài nhà tăng lễ của bệnh viện, người thân gom lại những túi quần áo trẻ con.
Tã, bỉm là đồ dùng của bé trước khi qua đời.
Khi sự việc xảy ra, cô bé mới gần 4 tuổi, còn chưa nói sõi.
Dù còn nhỏ tuổi, hai chị gái của A mới chỉ 7 tuổi và 9 tuổi.
Cũng đã nhận biết được sự ra đi của em gái mình đau đớn tới mức nào.
Hai cô bé bám chặt lấy tay của bà nội, khóc không ngừng khi thi thể của bé A được đưa ra từ phòng thực nghiệm của bệnh viện.
Trong khi đó, Nguyễn Thị Luyến là mẹ của bé A đã ngồi khóc nức nở trong lúc chờ thi thể của con được đưa ra ngoài.
Chỉ còn một tuần nữa, người phụ nữ này sẽ sinh đứa con chung của chị và người gây ra cái chết cho con gái chị.
Luyến kể lại, từ khi bé A nằm viện, chị đã xuống thăm bé ba lần nhưng chỉ có một lần được vào thăm trực tiếp.
Chứng kiến cảnh con gái bé nhỏ nằm trên giường bệnh với dây chằng chịt, Luyến cho biết bản thân day dứt và đau xót.
Luyến nói rồi bật khóc nức nở.
Tôi được vào với con 5 phút nhưng chỉ kịp sờ tay cháu chứ không được ôm hôn.
Đó là lần cuối tôi được gặp con.
Nhớ lại khoảng thời gian khi nhận tin người tình của mình đóng đinh vào đầu bé A.
Người mẹ này cho biết bản thân rất sốc khi không ngờ một người ăn chung lại hành hạ con gái mình dã man như vậy.
Theo Luyến, thời gian đầu, bé A rất quý Huyên và cũng thích ở cùng mẹ.
Một thời gian sau, bé bỗng nhiên thích về ở cùng với ông bà nội để sống với hai chị gái.
Nhưng người mẹ chỉ nghĩ là do con nhớ hai chị chứ không hề nghi ngờ chuyện người tình bạo hành cháu.
Về những lần Huyên hành hạ cháu A, Luyến cho biết có thể do con gái sợ hãi nên đã không nói với chị.
Chị cũng chỉ nghĩ là do con nghịch nên mới bị thương.
Sau khi sự việc xảy ra, người mẹ này vẫn ở trong một căn phòng trọ tại huyện Thạch Thất.
Có thời gian tĩnh tâm để nghĩ về con gái, Luyến nói rằng mình đã suy nghĩ rất nhiều và hối hận khi đến với Huyên.
Luyến nói trong nước mắt, tôi là người mẹ tôi, không bảo vệ được con mình.
Bà Nguyễn Thị Sinh, hàng xóm của gia đình bé A cho hay.
Bà cảm thấy tức giận và phẫn nộ khi biết đến hành vi của Nguyễn Trung Huyên.
Cũng gửi cháu đi lớp cùng với bé A.
Bà từng tiếp xúc với bé và ấn tượng bởi vẻ lanh lợi và nhanh nhẹn của cô bé.
Kể từ khi vụ việc xảy ra, địa phương đã tổ chức quyên góp để hỗ trợ cho gia đình bé.
Góp phần làm giảm gánh nặng về chi phí điều trị.
Gia đình bà Sinh cũng tham gia quyên góp với hy vọng sẽ có phép màu xảy ra giúp bé sớm bình phục.
Và trở lại cuộc sống bình thường.
Bà Sinh nói, cuối cùng con bé vẫn không qua khỏi.
Không riêng tôi, dân làng rất bức xúc và mong pháp luật sẽ trừng trị nghiêm minh.
Với kẻ đã gây ra đau đớn cho con bé.
Lúc 8 giờ 30 phút cùng ngày, thi thể của bé A đã được an táng tại nghĩa trang quê nhà.
Cô bé đã kết thúc cuộc đời ngắn ngủi và đầy đau đớn trong sự hối hận muộn màng của người mẹ.
Cùng nỗi đau không thể nguôi ngoai của những người thân trong gia đình.
Không chỉ giúp đỡ trong việc tổ chức tăng lễ.
Rất nhiều hàng xóm đã ra tận cánh đồng để giúp gia đình hoàn thành phần mộ cho cháu.
Theo những người hàng xóm, mọi người đều tình nguyện tới giúp sức làm mộ cho bé.
Nên không tốn chi phí nhân công.
Nén đau buồn, bà nội của A cho biết.
Sau khi nhận được tin cháu gái qua đời, gia đình bà rất bức xúc.
Bà bức xúc nói, cháu đang yên đang lành, cháu mất mà ốm đau bệnh tật thì không nói.
Bốn tuổi đầu đã mất, gia đình rất đau lòng.
Chi phí tổ chức tăng lễ cho A được ông nội cháu quản lý.
Bà nội của A không nắm rõ.
Tuy nhiên, theo bà nội của cháu bé 3 tuổi.
Gia đình hung thủ không đến bồi thường hay hỗ trợ.
Nhiều người hàng xóm đã có mặt từ tối hôm trước để hỗ trợ gia đình cháu A.
Tại tang lễ, người dân trong xã Canh Nậu, huyện Thạch Thất, Hà Nội đều tiếc thương cho cháu nhỏ.
Trước đó như đã đưa tin, người gây ra sự việc đau lòng này là Nguyễn Trung Huyên.
Tuổi ở huyện Thạch Thất, Hà Nội, đã bị công an Hà Nội khởi tố.
Bắt tạm giam về tội giết người hôm 20 tháng 1.
Theo Công an Hà Nội, Nguyễn Trung Huyên hoàn toàn không có bệnh lý tâm thần hay ngáo đá.
Gia đình đối tượng thuộc diện căn bản.
Nguyễn Trung Huyên chưa có tiền án tiền sự.
Huyên sống độc lập từ khá lâu trước khi cặp kè với mẹ cháu A.
Huyên thuê nhà trọ ở nhiều nơi.
Khi bị triệu tập đến cơ quan công an.
Ban đầu, Huyên loanh quanh phủ nhận việc liên quan đến những thương tích trên cơ thể bé gái.
Về những thương tích bên ngoài hay những lần bé A nuốt phải dị vật.
Huyên đổ lỗi do bé gái, nói là cháu nghịch ngợm nên bị ngã và tự nuốt dị vật.
Tuy nhiên, trước những chứng cứ cơ quan điều tra thu nhập được.
Nguyễn Trung Huyên đã buộc phải thừa nhận hành vi tàn ác.
Huyên khai đã từng nhiều lần hành hạ bé A kể từ khi bé gái đến ở cùng.
Khoảng tháng 10 năm 2021, Huyên pha hai gói thuốc diệt cỏ vào chai nước ngọt.
Rồi cho bé gái uống khiến nạn nhân bị ngộ độc, phải cấp cứu tại Bệnh viện Nhi Trung ương.
Một tháng sau, nghi phạm nhét đinh vít vào miệng bé gái.
Lần đó mẹ của A phải đưa con đến bệnh viện huyện Thạch Thất để gắp dị vật ra ngoài.
Ngày 24 tháng 12 năm 2021, Huyền say rượu đánh gãy tay của bé gái.
Đến sáng ngày 17 tháng 1, Huyên tiếp tục hành hung con gái riêng của người tình tại nhà trọ ở huyện Thạch Thất.
Khi tiếp nhận nạn nhân trong tình trạng hôn mê, co giật toàn thân.
Phía bệnh viện đã thông báo cho cơ quan công an, xác định cánh tay phải của bé bị bó bột và viêm màng não.
Các bác sĩ bệnh viện tuyến huyện đã chuyển bệnh nhân lên bệnh viện Sanh Pôn cấp cứu.
Theo kết quả chiếu chụp, bé gái có dị vật trong sọ, hình dạng giống đinh ghim.
Sau thời gian điều trị tại bệnh viện, bé gái đã tử vong vào khoảng 19 h ngày 12 tháng 3.
Cơ quan giám định pháp y đã tìm thấy 10 chiếc đinh dài khoảng 2 cm trong hộp sọ của bé.